Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ tuyên dương những tấm gương sáng thầm lặng vì cộng đồng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, chỉ đạo Đảng bộ Tp Hcm.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương tham dự.
Đây là sự kiện lần đầu tiên được tổ chức trên quy mô toàn quốc với 400 đại biểu tiêu biểu nhất.
Trong lĩnh vực công tác xã hội ở khắp mọi miền Tổ quốc, động viên khích lệ những tấm gương tiêu biểu.
Tạo sự lan tỏa tới toàn xã hội, truyền thống tốt đẹp thương người như thể thương thân của dân tộc ta.
Đại biểu là những người dân đã và đang dành công sức, tiền của mình và vận động xã hội.
Chăm lo người có công với cách mạng, chăm sóc các nghĩa trang liệt sĩ, người cao tuổi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Họ là những tấm gương sáng thầm lặng bằng trái tim và sự nhiệt huyết của mình hàng ngày chăm lo cho cộng đồng xã hội.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng danh hiệu Anh hùng thời kỳ đổi mới.
Cho Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam và cá nhân bà Trần Cẩm Nhung.
Anh hùng lao động Lê Văn Kiểm vì đã có những thành tích đặc biệt xuất sắc trong lao động sáng tạo.
Từ năm 2009 đến năm 2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.